Kết quả này không chỉ cho thấy sự ghi nhận của cộng đồng quốc tế đối với thành tựu bảo đảm quyền con người của Việt Nam.
Mà còn tiếp tục khẳng định vị thế uy tín của nước ta trên trường quốc tế.
Với thông điệp tôn trọng và hiểu biết, đối thoại và hợp tác, tất cả các quyền con người cho tất cả mọi người.
Trong nhiệm kỳ làm thành viên của Hội đồng Nhân quyền 3 năm sắp tới.
Việt Nam sẽ có những đóng góp trực tiếp vào công tác bảo vệ và thúc đẩy quyền con người trên toàn thế giới.
Là một trong ba nhiệm vụ trụ cột của Liên Hợp Quốc.
Trong chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm qua thì khách mời của chương trình đã có những phân tích về những công việc trách nhiệm sắp tới của Việt Nam.
Còn ngay sau đây mời quý vị cùng đến với những chia sẻ, những niềm tin mà cư dân mạng đã gửi gắm trước sự kiện vô cùng ý nghĩa này.
Chia sẻ niềm vui khi lần thứ hai Việt Nam trúng cử vào Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Cư dân mạng cũng đánh giá việc trúng cử Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2023-2025 có ý nghĩa rất quan trọng trên nhiều phương diện.
Không chỉ khẳng định những thành tựu to lớn chúng ta đã đạt được trong thực hiện quyền làm chủ của nhân dân.
Tôn trọng, bảo đảm và quyền bảo vệ con người, quyền công dân theo hiến pháp và pháp luật.
Mà còn cho thấy sự ủng hộ, tín nhiệm cũng như kỳ vọng của cộng đồng quốc tế đối với những đóng góp quan trọng.
Và có trách nhiệm của Việt Nam vào thúc đẩy quyền con người trên thế giới.
Sự kiện này càng có ý nghĩa hơn khi năm 2022 kỷ niệm 45 năm Việt Nam gia nhập Liên Hợp Quốc.
Đây sẽ là cơ hội lớn để Việt Nam tiếp tục đóng góp tích cực vào nỗ lực chung của Liên Hợp Quốc và cộng đồng quốc tế.
Trong bảo vệ và thúc đẩy những giá trị về quyền con người, cùng phấn đấu vì hòa bình, độc lập dân tộc, dân chủ.
Hợp tác phát triển và tiến bộ xã hội.
Việc tham gia và đóng góp tích cực trong Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc sẽ truyền tải thông điệp mạnh mẽ.
Về hình ảnh Việt Nam yêu chuộng hòa bình, đề cao các giá trị nhân văn và nhân đạo.
Bạn bè quốc tế hiểu đúng đắn, đầy đủ và sâu sắc hơn chủ trương chính sách và thành tựu quyền con người ở nước ta.
Trên mạng xã hội, cư dân mạng cũng chia sẻ thông tin về định hướng và ưu tiên lớn của Việt Nam.
Trong nhiệm kỳ thành viên Hội đồng Nhân quyền sắp tới, đó là thúc đẩy các sáng kiến, giải pháp.
Trong các lĩnh vực như quyền được sống trong hòa bình, quyền phát triển, quyền của các nhóm dễ bị tổn thương.
Bình đẳng giới, quyền tiếp cận y tế, giáo dục, việc làm, ứng phó với biến đổi khí hậu, dịch bệnh.
Cư dân mạng thể hiện sự kỳ vọng Việt Nam sẽ tiếp tục có tiếng nói mạnh mẽ với các vấn đề trọng tâm của Liên Hợp Quốc.
Cũng như của cộng đồng quốc tế, tin tưởng rằng Việt Nam sẽ hoàn thành tốt nhiệm vụ tại Hội đồng Nhân quyền.
Chung tay với cộng đồng quốc tế xây dựng một thế giới hòa bình, mọi người dân và mọi quốc gia, dân tộc.
Đều thụ hưởng thành quả phát triển và tiến bộ xã hội, không ai bị bỏ lại phía sau.
Cho đến nay, Việt Nam đã tham gia vào nhiều trụ cột lớn của Liên Hợp Quốc, từ chính trị, phát triển cho đến thúc đẩy.
Bảo vệ quyền con người, thật đáng tự hào với vị thế, uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Chúng ta cũng có thể tranh thủ sự hỗ trợ, tư vấn, chia sẻ kinh nghiệm của Liên Hợp Quốc và các đối tác quốc tế.
Để thực hiện ngày càng tốt quyền con người, quyền công dân và quyền làm chủ của nhân dân trong giai đoạn phát triển mới của đất nước.
Việt Nam chắc chắn sẽ để lại một dấu ấn mạnh mẽ trong nhiệm kỳ 2022.
và sẽ để lại một dấu ấn mạnh mẽ trong nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi năm với vai trò hội đồng nhân tuyển liên hợp quốc
Tôi kỳ vọng Việt Nam sẽ có tiếng nói mạnh mẽ giải quyết các vấn đề chống phân biệt đối xử.
Quyền phụ nữ, quyền của người khuyết tật, lấy con người làm trung tâm.
Đóng góp trực tiếp vào công tác bảo vệ và thúc đẩy quyền con người trên toàn thế giới.
Với thông điệp tôn trọng và hiểu biết, đối thoại và hợp tác.
Tất cả các quyền con người cho tất cả mọi người. Trong nhiệm kỳ làm thành viên Hội đồng Nhân quyền.
Ba năm sắp tới, Việt Nam sẽ có những đóng góp trực tiếp vào công tác bảo vệ.
Và thúc đẩy quyền con người trên toàn thế giới là một trong ba nhiệm vụ trụ cột của Liên Hợp Quốc.
Cư dân mạng khẳng định rằng Việt Nam sẽ tiếp tục được cộng đồng quốc tế ghi nhận những nỗ lực bền bỉ.
vì một cuộc sống tốt đẹp hơn hòa bình hơn và hạnh phúc hơn cho con người